Sáng ngày 29 tháng 4, nhân kỷ niệm 45 năm ngày thống nhất đất nước 30 tháng 4 năm 1975, 30.
Tháng 4 năm 2020, lãnh đạo Đảng ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng, Đảng ủy, Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Và lãnh đạo tỉnh Quảng Nam đã đến dâng hoa, thắp hương tri ân các anh hùng liệt sĩ.
Các mẹ Việt Nam anh hùng ở khu quần thể nghĩa trang liệt sĩ và tượng đài mẹ Việt Nam anh hùng.
Tại xã Tam Phú, thành phố Tam Kỳ, tỉnh Quảng Nam.
Đây là hoạt động thể hiện lòng biết ơn vô hạn đối với các bậc cha anh đi trước.
Đã cống hiến, hy sinh vì sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Cùng ngày, cũng nhân dịp kỷ niệm 45 năm ngày giải phóng miền Nam, thống nhất đất nước.
Lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã tổ chức viếng, đặt vòng hoa và dâng hương tại nghĩa trang liệt sĩ tỉnh.
Trước anh linh các anh hùng liệt sĩ, Đảng bộ, chính quyền, quân và dân Đồng Nai.
Nguyện đoàn kết, chung sức, chung lòng, vượt qua mọi khó khăn thử thách.
Giữ vững thành quả cách mạng, xây dựng quê hương Đồng Nai ngày càng giàu đẹp, văn minh, nghĩa tình.